Thủ tướng Chính phủ vừa giao Ủy ban Nhân dân tỉnh Gia Lai chủ trì phối hợp với Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch và các cơ quan liên quan tổ chức Festival Văn hóa Cồng Chiêng Tây Nguyên năm 2000.
Dự kiến Festival Văn hóa Cồng Chiêng Tây Nguyên năm 2018 sẽ được tổ chức tại tỉnh Gia Lai vào trung tuần tháng 11 năm 2018.
Với tinh thần hướng đến sự cố kết cộng đồng các dân tộc trên địa bàn.
Nhiều hoạt động sẽ được năm tỉnh Tây Nguyên phối hợp tổ chức như lễ hội đường phố, giao lưu biểu diễn cồng chiêng.
Phục dựng một số nghi lễ, lễ hội truyền thống của 11 dân tộc thiểu số tại chỗ.
Trình diễn nghệ thuật chỉnh chiêng, tạc tượng gỗ dân gian, đan lát, dệt thổ cẩm.
Diễn xướng sử thi Tây Nguyên, hội thảo về bảo tồn giá trị văn hóa cồng chiêng, triển lãm trình diễn trang phục dân tộc.